Là sinh viên của hai trường đại học trên địa bàn thành phố Đà Nẵng, Phạm Tài Huấn quê tỉnh Quảng Trị và Trần Văn Nhâm.
Quê tỉnh Con Tum thường xuyên đặt mua cần sa và bán cho sinh viên.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng vừa bắt giữ cả hai đối tượng.
Vào tối mười một tháng 9, khi đi giao cần sa cho khách, Huấn và Nhâm bị kiểm tra, phát hiện hai gói cần sa khoảng 20 g.
Khám xét khẩn cấp nơi trọ của Nhâm thu giữ thêm nhiều hộp đựng cần sa, tổng trọng lượng hơn 500 gram. Hai đối tượng khai nhận mua cần sa trên mạng xã hội, nhận hàng cấm theo đường xe khách.
Rồi về chia nhỏ bán lại cho những người có nhu cầu.